Vấn đề lúc này đặt ra với ban chuyên án là các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm.
Để đối phó với cơ quan công an, dẫn đến ban chuyên án phải thay đổi các phương án tác chiến để tạo thế chủ động.
Ban chuyên án đã áp dụng chiến thuật đón lõng tại một số điểm sẽ được tổ chức sới bạc theo quy luật mà cơ quan chức năng đã thu thập.
Hay còn gọi là kế hoạch phạt khách vi chủ, hay tức là từ vị trí khách chuyển thành chủ, từ thế bị động chuyển thành thế chủ động.